Thưa quý vị, hôm nay người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng thông báo.
Dự kiến Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden sẽ thăm Việt Nam từ ngày mùng 10 đến ngày 11 tháng 9 năm 2000.
Theo lời mời của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trong thông cáo thì người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng nhấn mạnh.
Chúng tôi tin tưởng rằng các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao hai nước sẽ làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ, đưa quan hệ hai nước phát triển ổn định, thực chất và lâu dài.
Trên tất cả các lĩnh vực, góp phần duy trì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển.
Tại khu vực cũng như trên thế giới.
Đây sẽ là chuyến thăm Việt Nam đầu tiên của Tổng thống Biden kể từ khi ông nhậm chức.
Từ đầu năm 2021. Sự kiện diễn ra vào dịp hai nước kỷ niệm 10 năm thiết lập quan hệ đối tác toàn diện.